Ngày 22 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội thảo mạng xã hội và những tác động với báo chí truyền thống.
Đã được tổ chức với sự tham dự của các cơ quan báo chí, một số hãng thông tấn trong và ngoài nước.
Hiện nay, báo chí kỹ thuật số với công cụ đắc lực là truyền thông xã hội đang phát triển một cách chóng mặt.
Thông qua mạng xã hội, vai trò, tầm ảnh hưởng của người làm báo với tư cách là người có lợi thế trong nắm bắt.
Và truyền tải thông tin đến công chúng càng tăng cao.
Buổi tọa đàm nhằm tìm ra cách sản xuất sản phẩm báo chí nghiêm túc trong bối cảnh tin giả đang hoành hành.
Tại đây, đại diện một số cơ quan báo chí đã nêu lên những thách thức cũng như các giải pháp để hạn chế những tác động.
Của mạng xã hội đối với báo chí truyền thống, như cách đối phó với tin giả của các hãng tin như AFP, Reuters.
Quy trình sản xuất tin trong thời đại mạng xã hội, câu chuyện về hình thành và định dạng bản sắc báo chí.